Tại tỉnh Quảng Ninh đã khai mạc trao đổi lý luận lần thứ 6 giữa Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng Cộng sản Nhật Bản với chủ đề.
Sự chuyển biến của tình hình thế giới, khu vực và triển vọng của hai đảng và nhân dân hai nước.
Đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương đã đến dự và phát biểu tại phiên khai mạc.
Cùng dự có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đại diện các bộ ban ngành trung ương, lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh và đông đảo các nhà khoa học Việt Nam và Nhật Bản.
Phát biểu tại phiên khai mạc, đồng chí Đinh Thế Huynh nhấn mạnh, chủ đề và nội dung trao đổi lần này có ý nghĩa hết sức thiết thực về lý luận và thực tiễn đối với hai đảng.
Là cơ hội tốt để hai bên chia sẻ thông tin, trao đổi kinh nghiệm, góp phần làm phong phú hơn kho tàng lý luận về xây dựng chủ nghĩa xã hội của mỗi đảng.
Đồng thời giới thiệu khái quát những thành tựu to lớn, có ý nghĩa lịch sử.
Đã đạt được trong công cuộc đổi mới của Việt Nam.
Đồng chí khẳng định Đảng Cộng sản Việt Nam luôn kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, kiên trì đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, hòa bình, hợp tác và phát triển.
Tích cực đóng góp có trách nhiệm vào sự nghiệp chung vì hòa bình, độc lập dân tộc, dân chủ và tiến bộ xã hội trên thế giới.
Về vấn đề Biển Đông, đồng chí khẳng định lập trường nhất quán của Việt Nam, chủ trương giải quyết những vấn đề bất đồng, tranh chấp bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế, tôn trọng đầy đủ quá trình ngoại giao và pháp lý.
Đồng thời, giữ vững môi trường hòa bình ổn định để phát triển đất nước, góp phần gìn giữ hòa bình, ổn định ở khu vực và trên thế giới.
Trong báo cáo đề dẫn, đồng chí Ogata Yasuo đã nêu rõ lập trường của Đảng Cộng sản Nhật Bản là cần đề cao.
Trật tự quốc tế hòa bình trên cơ sở Hiến chương Liên Hợp Quốc, nhấn mạnh bài học quan trọng rút ra từ lịch sử thế giới trong thế kỷ 20.
Đó là đấu tranh chống chủ nghĩa bá quyền, xâm lược, can thiệp, áp bức và gây chiến tranh, phấn đấu vì một thế giới hòa bình, không có vũ khí hạt nhân.
Về vấn đề Biển Đông và Biển Hoa Đông, đồng chí Ogata nhấn mạnh tầm quan trọng của việc giải quyết các tranh chấp bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Không sử dụng vũ lực hoặc đe dọa sử dụng vũ lực, không làm căng thẳng tình hình và phức tạp hóa tranh chấp, thực hiện đầy đủ tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC.
Và sớm đạt thỏa thuận về Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC, khẳng định sự đoàn kết và vai trò trung tâm của ASEAN là yếu tố hết sức quan trọng.
Trong việc xây dựng cấu trúc khu vực và môi trường hòa bình tại khu vực.
Trong hai ngày 27 và 28 tháng 9, các đại biểu của Việt Nam và Nhật Bản sẽ tiếp tục trao đổi ý kiến về tình hình của mỗi đảng, mỗi nước và các vấn đề quốc tế, khu vực cùng quan tâm.